Trưa ngày 14 tháng 4, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 nhận được thông báo của Ủy ban Nhân dân xã Thổ Châu, huyện Phú Quốc.
Đề nghị hỗ trợ cấp cứu một ngư dân là anh Trần Văn Thi, 34 tuổi, cư trú tại ấp Ngự, xã Thổ Châu, bị xuất huyết tiêu hóa mức độ nặng.
Qua hơn 3 ngày điều trị, bệnh tình ngày càng có chiều hướng xấu nên không chuyển kịp thời lên tuyến trên sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
Trước tình hình đó, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã điều động tàu Cảnh sát biển 9003 đang thực hiện nhiệm vụ trên biển khẩn trương cơ động vào đảo Thổ Châu tiếp nhận bệnh nhân để đưa về Phú Quốc.
Đến 18 h 30 phút ngày 14 tháng 4, anh Thi được tàu cảnh sát biển 9003 đưa về cảng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 4.
Và được xe cứu thương của đơn vị nhanh chóng chuyển đến bệnh viện đa khoa huyện Phú Quốc để cấp cứu điều trị.
Đây là việc làm thắm đượm tình quân dân của cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4, góp phần tăng cường mối đoàn kết, gắn bó quân dân.
Làm sâu đậm hơn hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát biển trong lòng nhân dân trên vùng biển đảo Tây Nam của Tổ quốc.
Việc làm này càng có ý nghĩa khi tới đây Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 sẽ triển khai mô hình công tác dân vận cảnh sát biển đồng hành với ngư dân tại xã đảo Thổ Châu.